Kính chào quý vị và các bạn đang đến với bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng ngày 1 tháng 1 năm 2020 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, cùng với thế giới, Việt Nam đã bước vào thời khắc tạm biệt năm 2019, đón chào năm 2020.
Chào đón thập kỷ mới với những niềm hy vọng mới, sức sống mới.
Tại mọi miền trên Tổ quốc, người dân đã cùng nhau đón chào thời khắc chuyển giao thiêng liêng ấy với niềm hân hoan, hạnh phúc.
Vâng, như vậy là đêm qua nhiều hoạt động vui chơi giải trí văn hóa nghệ thuật đã diễn ra tại các thành phố lớn.
Thu hút hàng trăm nghìn người tập trung đến những khu vực này để chào đón năm mới 2020.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho người dân vui xuân chào đón năm mới.
Thì lực lượng công an đã triển khai hàng ngàn cán bộ chiến sĩ tại những khu vực trọng điểm để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Tại những khu vực tập trung đông người như khu vực bờ hồ và vùng lân cận.
Những hàng rào chắn được thiết lập nhằm ngăn dòng phương tiện và cấm các phương tiện lớn, tránh tình trạng ùn tắc cục bộ.
Lực lượng công an cũng ứng trực 100% quân số, triển khai từ 19 giờ, đảm bảo phân luồng, hướng dẫn giao thông cho bà con đi lại được an toàn thông suốt.
Cũng trong đêm qua, nhiều trường hợp vi phạm giao thông bị xử lý, chủ yếu là không đội mũ bảo hiểm.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát cơ động cũng phát hiện không ít trường hợp thanh thiếu niên tàng trữ, sử dụng ma túy các loại.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Viên ma túy tổng hợp được thu giữ là tang vật trong chuyên án ma túy mà công an huyện Sông Mã vừa triệt phá thành công.
Thông tin vừa được Công an tỉnh Sơn La chuyển về.
Tại khu vực bản Bua Xá, xã Mường Hung, huyện Sông Mã.
Công an huyện Sông Mã bắt quả tăng đối tượng Sộng Lậu Pó, trú tại địa phương về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 75 túi ni lông, bên trong chứa khoảng 15 viên ma túy tổng hợp.
Một xe máy, một điện thoại di động cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu đối tượng Pó khai nhận đã mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính ở khu vực biên giới.
Khi đang trên đường vận chuyển về để bán thì bị bắt giữ.
Cũng với tội danh vận chuyển trái phép chất ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam đối tượng Lê Trường Dương, trú tại huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Ngày 25 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với Công an huyện Lạng Giang.
Tiến hành kiểm tra xe taxi khi đang đỗ tại sân ở một nhà nghỉ và phát hiện tại ghế phụ của xe có một hộp giấy.
Bên trong có hai túi ma túy. Lái xe Dương khai nhận được một đối tượng không rõ tên tuổi thuê vận chuyển hộp giấy trên.
Từ Hải Phòng về Bắc Giang với giá là 5 triệu tiền công và nhận hộ số tiền hàng trị giá 97 triệu đồng.
Đến gần địa bàn thành phố Bắc Giang, Dương mới được biết bên trong là thùng hàng có gần 300 viên thuốc lắc và một túi ketamin.
Nhưng vì được trả công cao nên Dương vẫn tiếp tục đi giao hàng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với Công an huyện Yên Mỹ.
Bắt quả tang 10 đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức đánh chắn và đánh sâm lốc, sát phạt nhau bằng tiền.
Tại nhà của Hoàng Văn Huyên ở thôn Tử Tây, xã Yên Phú, huyện Yên Mỹ, tổ công tác bắt quả tang 10 đối tượng đánh bạc.
Thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền gần 175 triệu đồng cùng một số vật chứng có liên quan.
Sau khi tiến hành xác minh, phân loại các đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định tạm giữ Huyên về hành vi gá bạc.
Tạm giữ 9 đối tượng về hành vi đánh bạc. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Còn bây giờ.